Thưa quý vị, trong sản xuất nông nghiệp, thủy lợi đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên, do đặc thù hệ thống thủy lợi ở ba miền Bắc Trung Nam có những điểm riêng.
Nên việc quản lý, vận hành và khai thác các công trình thủy lợi gặp phải không ít khó khăn.
Do đó, luật thủy lợi có hiệu lực từ tháng 7 năm 2018 được kỳ vọng sẽ giúp công tác quản lý khai thác thủy lợi hiệu quả hơn.
Để việc triển khai thi hành luật thủy lợi đạt hiệu quả, ngay sau khi luật có hiệu lực.
Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị triển khai các văn bản.
Hướng dẫn thi hành luật thủy lợi ở cả ba miền Bắc Trung Nam.
Theo đó, ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long được tổ chức tại tỉnh Hậu Giang.
Ở khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ được tổ chức tại tỉnh Ninh Thuận.
Còn ở khu vực phía Bắc được tổ chức tại tỉnh Bắc Ninh.
Tại hội nghị, đại diện Tổng cục Thủy lợi đã giới thiệu hệ thống pháp luật về thủy lợi.
Bao gồm Luật Thủy lợi cùng với 6 nghị định, 2 thông tư và một quyết định hướng dẫn triển khai thực hiện Luật Thủy lợi.
Đồng thời thảo luận các chuyên đề về cấp giấy phép.
Phạt vi phạm hành chính và cắm mốc chỉ giới phạm vi bảo vệ công trình thủy lợi.
Đây cũng là những vấn đề tồn tại nhiều năm qua do trồng chéo trong phân cấp quản lý.
Hàng năm như hệ thống thủy lợi Thái Nguyên của chúng tôi quản lý thì trung bình xảy ra từ 100 đến 150 các cái vụ vi phạm.
Trong khi đó thì chỉ xử lý mức độ xử lý dứt điểm chỉ được khoảng độ 50.
Còn lại trong 50% thì các công trình dây dưa và không giải quyết được.
Trước khi luật thủy lợi có hiệu lực thì cái giữa cái chồng lấn giữa ngành thủy nông nghiệp nói chung và ngành tài nguyên.
Trong quá trình xử lý các vi phạm rồi quá trình cấp phép thì mỗi địa phương, mỗi tỉnh cũng có một cái phân giao nhiệm vụ nó không thống nhất của các địa phương.
Rồi cái thủ tục để giải quyết các cái vi phạm công trình thủy lợi.
Rồi nói chung là chúng ta chưa đủ cái hành lang pháp lý.
Để chúng ta xử lý.
Thì hiện nay đối với luật thủy lợi ban hành thì đã giải quyết được cơ bản một số cái vấn đề đấy.
Chủ quản lý công trình thủy lợi có trách nhiệm quản lý việc khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi.
Theo mục tiêu nhiệm vụ thiết kế và tiềm năng lợi thế của công trình.
Đây là những điểm mới của luật thủy lợi có hiệu lực từ tháng 7 năm 2018.
Việc thi hành luật thủy lợi là giải pháp quan trọng để đẩy mạnh việc quản lý, khai thác các công trình thủy lợi hiệu quả.
Khắc phục được thực trạng buông lỏng quản lý như hiện nay. Triển khai luật thủy lợi có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 2018 đã giải quyết những cái vấn đề rất cơ bản trong công tác quản lý nhà nước về thực hiện triển khai xây dựng cũng như quản lý khai thác.
Công trình thủy lợi của đất nước cũng như của từng địa bàn các địa phương. Khi thực hiện cái luật thủy lợi thì đã được nâng cái mức phạt lên cao hơn, từ đấy và cũng quy được cái trách nhiệm cũng như là cái vai trò.
Nhiệm vụ cụ thể cho các cấp địa phương, đặc biệt là cái người đi thực thi cái nhiệm vụ là cũng được quyền xử phạt.
Cho nên nó có hiệu quả ngay từ ban đầu và ngăn chặn được.
Qua quá trình thực hiện của chúng tôi thì thấy số lượng vụ vi phạm cũng giảm đi đáng kể.
Và đặc biệt là khi có vi phạm thì xử lý ngay từ đầu mà do cái mức phạt cũng như là cái việc mà quy trách nhiệm.
Cho.
Các quản lý các cấp cũng như là sở cũng như là địa phương thì do đó là đã được thực hiện đầy đủ.
Thì luật cũng đã định nghĩa rõ về cái công tác thủy lợi nói chung.
Đối với những người làm công tác thủy lợi trong ngành nông nghiệp phát triển nông thôn của cả nước.
Trong đó nó có phân rõ được cái trách nhiệm của cơ quan quản lý về công trình thủy lợi.
Rồi nguồn nước, rồi công tác xử lý vi phạm.
Rồi các công tác quy hoạch, rồi công tác quản lý khai thác các công trình hạ tầng kết cấu công trình thủy lợi.
Điểm mới quan trọng nhất của luật thủy lợi là quy định chuyển từ phí sang giá sản phẩm.
Dịch vụ thủy lợi nhằm thể chế hóa các chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước.
Thực hiện cơ chế giá nhằm thay đổi nhận thức của xã hội từ thủy lợi phục vụ sang thủy lợi dịch vụ.
Gắn trách nhiệm của bên cung cấp dịch vụ thủy lợi.
Và bên sử dụng dịch vụ thủy lợi.
Đồng thời giúp người sử dụng dịch vụ thủy lợi hiểu rõ bản chất nước là hàng hóa.
Coi dịch vụ thủy lợi là chi phí đầu vào trong sản xuất.
Nâng cao ý thức sử dụng tiết kiệm hiệu quả nguồn nước.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định giá nước đảm bảo theo cơ chế thị trường.
Phản ánh đúng thực tế trong khai thác hệ thống công trình thủy lợi hiện nay.
Để làm được điều này, cần sớm triển khai thi hành luật thủy lợi.
Chúng tôi tập trung để giải quyết những nhiệm vụ của luật đặt ra.
Từ cái bài toán quy hoạch đến bài toán quản lý khai thác công trình.
Và công tác quản lý và xử lý những tình huống vi phạm đối với các công trình thủy lợi đã được thiết lập.
Và đồng thời là đối với Quảng Ninh.
Trong cái nhiệm vụ thực hiện thì chúng tôi đã phải giải quyết.
Hiện nay đang tập trung để xây dựng một cái kế hoạch triển khai đồng bộ các cái yêu cầu của pháp luật thủy lợi đã đặt ra.
Luật thủy lợi hiện nay thì cũng tương đối tạo điều kiện.
Thuận lợi cho các đơn vị quản lý khai thác.
Cụ thể là ngoài cái công tác phục vụ cái nhiệm vụ công ích.
Như là một số cái dịch vụ như là cấp nước cho nông nghiệp.
Thì cũng đã có một số cái nguồn thu bằng cái dịch vụ thủy lợi khác.
Như cấp nước cho công nghiệp, cấp nước cho sinh hoạt.
Hệ thống thủy lợi phục vụ cho quá trình sản xuất nông nghiệp là rất quan trọng.
Thế nhưng khâu khai thác quản lý vẫn chưa được coi trọng.
Ở nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long chưa khai thác hết.
Tiềm năng và thế mạnh của các công trình.
Vì vậy, theo lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tiền Giang.
Luật thủy lợi có hiệu lực từ tháng 7 năm 2018 là giải pháp quan trọng.
Để khắc phục thực trạng buông lỏng quản lý và khai thác các công trình thủy lợi.
Trong thời gian tới đạt hiệu quả hơn.
Điều kiện tự nhiên chia tỉnh Tiền Giang thành hai vùng khá đặc biệt.
Vùng thứ nhất là khu vực lũ thuộc cánh đồng Tháp 10, rộng 134.000 ha.
Để vực dậy kinh tế khu vực này thì thời gian qua.
Địa phương đã tập trung mọi nguồn lực để đầu tư hệ thống thủy lợi.
Đê bao, ô bao, các công trình kiểm soát lũ, trạm bơm điện.
Qua đó đã phát huy hiệu quả rất tốt.

Xuất nông nghiệp cũng như đời sống sinh kế của người dân đã được quan tâm. Hai dự án lớn là ngọt hóa Gò Công và dự án Bảo Định đã bảo vệ gần 100.000 ha đất sản xuất nông nghiệp không bị mặn xâm nhập.
Và cung ứng đủ nước sinh hoạt cho hàng trăm ngàn cư dân ở vùng này.
Đối với vùng ngập mặn, tỉnh có hai dự án lớn là ngọt hóa Gò Công rộng 54.000 ha và dự án Bảo Định rộng 44.000 ha.
Trước khi có luật thủy lợi ra đời, Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang cũng căn cứ vào pháp lệnh bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
2016 và đã ban hành quyết định phân cấp quản lý khai thác và bảo vệ nguồn lợi thủy sản trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Trong đó quy định rất rõ các đầu mối, kênh trục do công ty khai thác quản lý công trình thủy lợi quản lý.
Các kênh cấp 2 do huyện quản lý. Riêng kênh cấp 3 trở xuống giao cho các địa phương, phường, xã, thị trấn.
Vận động nhân dân thành lập các tổ chức hợp tác vùng nước để bảo vệ, quản lý khai thác nguồn nước.
Tuy nhiên, việc quản lý khai thác trong.
Thời gian qua chưa mang lại hiệu quả cao và bền vững.

Cho người dân cũng như các tổ chức để phát triển kinh tế xã hội, nhưng mà cũng vừa đảm bảo được cái tuổi thọ công trình, cũng như vừa đảm bảo được cái khoản lưu không để.
Theo lãnh đạo Tổng cục Thủy lợi, điều kiện triển khai luật thủy lợi đến nay đã được hoàn thiện.
Khi triển khai, ngành thủy lợi sẽ có bước phát triển mạnh mẽ.
Đáp ứng yêu cầu phát triển nông nghiệp bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên là ngành có đặc thù bởi phần lớn phục vụ dịch vụ công ích như sản xuất nông nghiệp.
phòng chống thiên tai, nên việc huy động sự tham gia của khu vực tư nhân còn nhiều hạn chế.
Hiện chỉ có một số công trình như cấp nước sinh hoạt, cấp nước nông nghiệp cho các loại cây trồng.
Có giá trị kinh tế cao như cà phê, tiêu, điều, cây ăn quả, nuôi trồng thủy sản được các nhà đầu tư quan tâm.
Do đó, chủ trương của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là đầu tư các công trình đầu mối.
Hệ thống chính, trên cơ sở đó, khu vực tư nhân sẽ đầu tư những hệ thống kênh tưới, công trình cấp nước sạch.
Nếu làm được điều này sẽ thu hút được nhiều thêm các nguồn lực để phát triển thủy lợi, công trình thủy lợi.
Phục vụ cho yêu cầu thực tiễn hiện nay, góp phần triển khai luật thủy lợi hiệu quả hơn.
Thưa quý vị và các bạn, có rất nhiều điểm mới quy định trong luật thủy lợi so với pháp lệnh trước đây.
Để giúp quý vị và các bạn có cái nhìn toàn cảnh về vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có.
Cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Hồng Khanh, Cục trưởng Cục Quản lý Công trình Thủy lợi, Tổng cục Thủy lợi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Sau đây là nội dung của cuộc phỏng vấn.
Từ tháng 7 năm 2018, vậy hiện nay việc triển khai luật thủy lợi đang được ngành thực hiện như thế nào và những nội dung nào đáng chú ý trong luật thủy lợi so với trước đây ạ? Từ cái khi mà luật thủy lợi được Quốc hội thông qua thì chúng tôi cũng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn cũng đã phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Trước mắt, trước hết là tập trung vào cái hoàn thiện những cái văn bản hướng dẫn thi hành luật thủy lợi và những cái văn bản cũng liên quan.
Và có rất nhiều cái nội dung, có những cái điểm mới trong công tác thủy lợi trong cái luật thủy lợi quy định.
Ví dụ như hiện nay là cái công tác về cái vận hành cái hồ chứa thủy điện nhưng cái phục vụ thủy lợi.
Trong cái trường hợp hạn hán.
Thiếu nước và xâm nhập mặn thì trong luật thủy lợi cũng có một cái điều quy định rất cụ thể mà trước đây thì cũng chưa có văn bản quy định. Cái thứ hai là trong cái việc vận hành công trình thủy lợi, trong đó có cả những cái công trình thủy lợi và các hồ chứa và đập dâng.
Thì quy định ở trong luật là theo yêu cầu là cần phải có quy trình vận hành.
Cái nội dung thứ hai là trong cái luật thủy lợi quy định cái rất mới là các cái quy định về cái chuyển đổi.
Từ thủy lợi phí sang giá sản phẩm dịch vụ thủy lợi.
Rõ ràng có rất nhiều nội dung mới trong luật thủy lợi.
Vậy qua thực tế triển khai thì có gặp phải khó khăn gì không thưa ông?
Và giải pháp mà ngành đưa ra là gì ạ?
Hiện nay với cái quy định của 96 thì cái mức giá cho sản phẩm dịch vụ công ích không thay đổi.
So với cái giá mà trước đây đã được chính phủ quy định tại cái nghị định số 67 năm 2012.
Nghĩa là trong cái quy định mới hiện nay thì cái mức giá là gần là.
Là như mức phí.
Do vậy chúng tôi đánh giá thì cái hoạt động của các công ty truyền thông hiện nay cũng rất khó khăn.
Cái phần thứ hai là đối với dịch vụ thủy lợi khác thì các đơn vị khai thác công trình thủy lợi.
Phải xây dựng cái đơn giá trình cơ quan thẩm quyền.
Phê duyệt rồi báo cáo Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn.
Rà soát là Bộ Tài chính có ý kiến và thông báo cái khung giá sản phẩm dịch vụ khác.
Để về địa phương quyết định cái giá cụ thể áp dụng.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Luật thủy lợi có hiệu lực thi hành từ mùng 1 tháng 7 năm 2018 có ý nghĩa rất quan trọng.
Tạo hành lang pháp lý để nâng cao tính hiệu lực, hiệu quả trong quản lý và khai thác các công trình thủy lợi.
Trên cơ sở các nội dung của luật, hướng dẫn luật còn có 5 nghị định, 2 thông tư và 1 quyết định.
Hiện nay các địa phương đang tập trung triển khai luật thủy lợi một cách cụ thể.
Đặc biệt là tuyên truyền để người dân hiểu và xây dựng mức giá thủy lợi phù hợp.
Để chuyển đổi hình thức từ thủy lợi phí sang giá thủy lợi cho các mục tiêu sản xuất công nghiệp và dịch vụ.
Riêng sản xuất nông nghiệp mức giá vẫn được giữ nguyên nên người nông dân vẫn không phải trả thêm.
Đến đây thì chương trình Nông nghiệp chuyển động cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào lúc 18 h thứ năm, phát lại vào lúc 7 h 30 phút thứ sáu.
Và 13 h 15 phút thứ bảy hàng tuần trên Truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.